Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 25 tháng 2, công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc sẽ tổ chức giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Dành sự quan tâm đặc biệt tới công tác tuyển quân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo nhiều giải pháp để công an các đơn vị địa phương tổ chức thực hiện tuyển quân có hiệu quả, bảo đảm chất lượng, số lượng theo yêu cầu.
Cùng với đó là những chính sách chủ trương mới để nâng cao chất lượng nguồn tuyển và chất lượng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Năm 2024, tỷ lệ công dân có trình độ đại học, cao đẳng và là đảng viên đăng ký tham gia nghĩa vụ công an tăng cao so với các năm trước, cho thấy hiệu quả rõ nét trong công tác tuyển quân năm nay.
Thông tin cụ thể hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Thưa đồng chí ạ, đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn công tác tuyển quân năm nay trong Công an Nhân dân thì có điểm gì mới và nổi bật?
Công tác tuyển quân năm 2024 có một số điểm nổi bật.
Đó là thứ nhất, lực lượng công an nhân dân đã ứng dụng hiệu quả các cái tiện ích của đề án 06 về ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử để thực hiện công tác tuyển chọn công dân, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.